Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức hội thảo điều kiện gia nhập thị trường, tổ chức quản lý và hoạt động doanh nghiệp.
Nhiều ý kiến vướng mắc và kiến nghị đã được các đại biểu tham dự hội nghị đưa ra.
Theo kết quả rà soát 411 văn bản quy phạm pháp luật, có 20 trên tổng số 243 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện có thể bỏ ra khỏi danh mục và chịu sự quản lý bằng các hình thức khác.
Tuy nhiên, một số điều kiện kinh doanh đang can thiệp nhiều vào quyền tự chủ kinh doanh của doanh nghiệp, thiếu minh bạch.
Nhiều quy định không phù hợp gây khó cho doanh nghiệp, chủ yếu là ở các thông tư, hướng dẫn của bộ ngành.
Việc cắt giảm thủ tục quy định chồng chéo còn chưa phù hợp thực tế. Tất nhiên là trên thực tế theo.
Nhưng cộng đồng doanh nghiệp thì cái tác động thực tế và cái mức cắt giảm thực tế thì thấp hơn, có thể là 30-40% chứ không phải là 50-60%. Yêu cầu về đột phá cải cách thể chế trong thời gian tới là vô cùng cần thiết nếu chúng ta muốn thoát khỏi cái bẫy thu nhập trung bình.
Và đặc biệt là nếu chúng ta muốn tận dụng được cái làn sóng chuyển dịch các cái dòng vốn đầu tư mà chúng ta đang kỳ vọng khi mà các cái chuỗi cung ứng toàn cầu đang dịch chuyển.
Cần bỏ những cái quy định mang tính chất định tính đi.
Làm sao mà những cái quy định để xin được giấy phép thì nó mang tính chất như là một bài kiểm tra.
Tức là mình cứ đạt đủ số điểm là mình đỗ.
Chứ không phải là tùy tùy hỉ, tùy cái xem xét của.
Của cơ quan cấp phép.
Do đó, để nâng cao chất lượng quy định văn bản quy phạm pháp luật.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải bảo đảm tính liên ngành, tính trung lập của bộ máy.
Hạn chế tính lợi ích bộ ngành khi đề xuất xây dựng đề án về chính sách và quản lý nhà nước.